Ngày 18 tháng 6, Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức chương trình.
Khuyến mại kích cầu mua sắm 2020 tại thành phố Đà Nẵng với sự tham gia của đông đảo các doanh nghiệp trên địa bàn.
Chương trình nhằm hưởng ứng cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tăng cường vai trò hỗ trợ doanh nghiệp của các cơ quan nhà nước trong các hoạt động thương mại.
Giúp doanh nghiệp đẩy mạnh việc giới thiệu, quảng bá thương hiệu, sản phẩm bảo đảm chất lượng.
Giá cả phù hợp đến tay người tiêu dùng nhằm thu hút du khách đến tham quan mua sắm khi trải nghiệm du lịch.
Tại thành phố Đà Nẵng, từng bước góp phần khắc phục hoạt động sản xuất kinh doanh sau ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Đến nay, 1.200 doanh nghiệp có trụ sở chi nhánh tại Đà Nẵng đã tham gia chương trình, có chương trình kích cầu.
Khuyến mại giảm giá. Các hoạt động kích cầu sẽ diễn ra xuyên suốt cho đến hết năm 2020.